Grab vừa chính thức công bố triển khai Grab Venture Ignite.
Chương trình tăng tốc khởi nghiệp dành cho các start-up giai đoạn đầu tại Việt Nam.
Với chương trình Grab Ventures Ignite, Grab hướng đến việc nuôi dưỡng và hỗ trợ.
Các start up phát triển thành những công ty hàng đầu trong hệ sinh thái khởi nghiệp công nghệ.
Tại Việt Nam, phù hợp với chiến lược tạo ra 10 kỳ lân công nghệ vào năm 2030 của chính phủ.
Chương trình này sẽ giúp nuôi dưỡng và phát triển những start up Việt đang ở giai đoạn đầu.
Thông qua việc tận dụng sức mạnh và năng lực của Grab.
Grab Ventures Ignite sẽ đánh giá các start-up theo các tiêu chí bao gồm nhưng không giới hạn.
Năng lực đội ngũ nhân sự chính của start up, sức hút của lĩnh vực start up đang kinh doanh.
Giá trị sản phẩm, mô hình kinh doanh và khả năng phối hợp với hệ sinh thái Grab.